Còn tại Trung Quốc, mới đây đã thông báo phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Đến nay đã có 3 địa phương ở Trung Quốc phát hiện các ca COVID-19 nhiễm biến thể này.
Thành phố Thiên Tân tiếp giáp với thủ đô Bắc Kinh là nơi đã báo cáo ca COVID-19 nhập cảnh.
Nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ở Trung Quốc.
Theo các báo cáo trước đó, một trường hợp COVID-19 nhập cảnh không triệu chứng.
Đã được phát hiện ở Thiên Tân hôm 9 tháng 12.
Đây là một công dân Ba Lan đến Thiên Tân từ Warsaw.
Khi đến Trung Quốc, bệnh nhân này không có triệu chứng, thân nhiệt bình thường.
Nhưng sau đó cho kết quả dương tính trong xét nghiệm acid nucleic và được chuyển đến bệnh viện chỉ định.
Chính quyền thành phố đã nhắc nhở người dân tiếp tục duy trì các thói quen vệ sinh tốt.
Và tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Trong thông báo, Thiên Tân cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc chủng ngừa vaccine COVID-19.
Cho trẻ em từ 3 đến 11 tuổi và người già từ 60 tuổi trở lên.
Như vậy, tính đến ngày 13 tháng 12.
Ngoài Thiên Tân, đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc đã báo cáo 7 trường hợp nhiễm Omicron.
Tất cả đều là các ca nhập cảnh và chưa xâm nhập vào cộng đồng.
Đảo Đài Loan cũng thông báo 3 ca nhiễm Omicron.
Trong khi đó, hai hãng vaccine hàng đầu của Trung Quốc Sinopharm và Sinovac.
Cũng như các nhà nghiên cứu của Đại học Hồng Kông cho biết.
Họ đang đạt được tiến bộ lớn trong việc nghiên cứu biến thể Omicron 2 tuần.
Sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố đây là biến thể đáng lo ngại.